Tại thành phố Hồ Chí Minh, khu vực này cũng đang bước vào đợt cao điểm nắng nóng khiến nhu cầu sử dụng điện tăng mạnh.
Trước tình hình này, ngành điện thành phố đã tập trung nhiều giải pháp để ứng trực.
Bảo đảm lưới điện thành phố được vận hành an toàn, liên tục và ổn định.
Từ đầu tháng 3 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào giai đoạn nắng nóng cao điểm.
Nhiệt độ nhiều thời điểm lên hơn 37 độ C, nhu cầu tiêu thụ điện năng cho các thiết bị giải nhiệt.
đặc biệt là máy lạnh tăng cao.
Tính đến ngày 31 tháng 3 năm 2019, tổng sản lượng điện mỗi ngày của thành phố Hồ Chí Minh đã tăng dần từ 71 triệu kWh trên một ngày.
đến trên 83 triệu kwh trên một ngày.
Riêng tại khu vực quận 1 và quận 3 do công ty điện lực Sài Gòn quản lý.
Sản lượng điện tiêu thụ bình quân ngày hiện nay là 5,9 triệu kwh.
Đặc biệt vào ngày 12 tháng 4, sản lượng tiêu thụ đã lên tới 6,6 triệu kwh.
Tăng 3,74% so với đỉnh của tháng trước.
Cao hơn sản lượng tiêu thụ trung bình là 11,64%.
Vào thời điểm nắng nóng năm nay thì nhu cầu sử dụng điện trên địa bàn tăng rất cao.
Thậm chí là so với các năm trước, tình hình sử dụng điện cũng tăng hơn rất nhiều.
Cụ thể như là tăng 35% so với năm 2017 và tăng 30% so với năm 2018.
Đặc biệt phụ tải cũng tăng cao ở những nơi tập trung nhiều nhà hàng, khách sạn.
Thì điều này làm cho các trạm biến áp phân phối ở các khu vực nêu trên.
Luôn có trong tình trạng là xấp xỉ 80% so với định mức của trạm.
Để bảo đảm an toàn vận hành lưới điện toàn thành phố trong mùa nắng nóng năm nay.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã thực hiện các giải pháp điều hành quản lý phụ tải.
Thực hiện các giải pháp thi công không mất điện, tăng cường công tác kiểm tra.
Theo dõi tình hình vận hành lưới điện trên hệ thống đo đếm từ xa.
Ứng trực nhân lực và phương tiện để sẵn sàng xử lý khi có sự cố xảy ra.
Trước lúc mà nắng nóng thì một ngày có thể là đo phụ tải một lần thôi.
Còn bây giờ nắng nóng thì tần suất.
Đo thì phải nhiều hơn.
Đo vào giờ cao điểm giống như là ban ngày thì mình đo lúc khoảng 10 giờ rưỡi tới.
Ban đêm thì mình đo từ lúc 8 giờ tối, 20 giờ đổ đi để cái phụ tải đó mình nắm bắt được cái phụ tải.
Mà nó thời điểm đó thì bao nhiêu để mình ngăn ngừa được cái sự cố quá tải máy như thế.
Dự báo nắng nóng sẽ tiếp tục kéo dài từ nay đến tháng 6.
Kéo theo đó nhu cầu sử dụng điện sẽ tiếp tục tăng.
Để tránh nguy cơ quá tải, đầy tải gây mất điện cục bộ ở một số khu vực, mất an toàn ổn định vận hành lưới điện.
Ngoài sự nỗ lực của Tổng công ty Điện lực Tp Hcm và các công ty điện lực khu vực.
Ngành điện cũng khuyến cáo khách hàng hãy sử dụng máy lạnh ở nhiệt độ từ 26 độ trở lên.
Sử dụng các thiết bị điện có rán nhãn năng lượng và lắp đặt hệ thống điện mặt trời trên mái nhà.
Để tiết kiệm chi phí tiền điện hàng tháng, đồng thời bảo vệ môi trường.